Hôm nay mùng 4 tháng 10 là ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy. Trong suốt những năm qua, ngoài việc chú trọng vào nâng cao nghiệp vụ, thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy luôn tập trung đẩy mạnh tập huấn và diễn tập cho nhân dân.
Từ những buổi diễn tập và tuyên truyền thường xuyên, kết hợp với thực hành và lý thuyết cho tất cả người dân ở mọi độ tuổi, nhờ đó nhiều người dân đã nâng cao nhận thức về phòng cháy chữa cháy, chủ động tham gia chữa cháy, giúp giảm thiểu thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Đây là một buổi diễn tập về phòng cháy chữa cháy cho người dân tại khu tập thể trên địa bàn quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Trong những buổi diễn tập như thế này sẽ có những đám cháy giả định xảy ra. Người dân sau khi được hướng dẫn sẽ trực tiếp tham gia vào chữa cháy cũng như ứng xử khi có cháy xảy ra.
Sau mỗi buổi diễn tập, lực lượng chức năng sẽ cùng người dân rút ra những kinh nghiệm, những thiếu sót để khắc phục.
Chúng ta cần phải huy động cái lực lượng cơ sở. Lực lượng cơ sở ở đây chính là những người dân cũng như lực lượng dân phòng bảo vệ dân phố cũng như là lực lượng chính quyền của cơ sở.
Và từ đó thì chúng ta có thể khống chế được cái đám cháy và đảm bảo an toàn về người cũng như là tài sản.
Địa bàn thủ đô vẫn có nhiều ngõ nhỏ, khu tập thể mà điều kiện phòng cháy chữa cháy còn thiếu, đặc biệt tại các khu vực đó xe chữa cháy không thể tiếp cận.
Năm 2020, các buổi tuyên truyền thường xuyên được tổ chức tới mọi đối tượng nhân dân.
Nhiều phương án diễn tập tập trung vào tận sâu khu dân cư, tổ dân phố và để trực tiếp người dân, lực lượng dân phòng, bảo vệ dân phố tham gia xử lý sự cố ban đầu.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng còn chỉ ra những nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra, từ đó người dân nâng cao nhận thức và có sự cảnh giác hơn.
Qua đây thì cái hiểu biết, cái kiến thức về phòng cháy chữa cháy cũng như kỹ năng xử lý trong tình huống, cái tâm thế sẵn sàng trong cái việc ứng cứu và xử lý các sự cố là nâng lên rõ rệt.
Năm nào cũng có cho tập huấn về nghiệp vụ, cho nên anh em rất nhiệt tình và nắm vững được các quy trình hoạt động và thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Chính người dân là những lực lượng chữa cháy tại chỗ ban đầu rất quan trọng khi đám cháy mới phát sinh. Chỉ cần nắm vững kiến thức, sử dụng thành thạo bình chữa cháy để xử lý thì hiệu suất thành công sẽ rất cao.
do đó người dân nâng cao nhận thức cũng như kỹ năng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ giống như cánh tay nối dài của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy
chỉ cần nắm vững kiến thức cũng như cánh tay nối dài của lực lượng cảnh sát phòng cháy thì hiệu suất thành công sẽ rất cao